Trong chiều nay, lực lượng chức năng đang tiến hành kiểm tra nhanh cho 60 người là tài xế hành khách trên một chiếc xe giường nằm.
Chở người từ các tỉnh Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương về Đắk Lắk.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, tại chốt kiểm soát dịch COVID-19 ở xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Lực lượng chức năng đã dừng kiểm tra chiếc xe khách dừng nằm mang biển kiểm soát 51B 25466 của nhà xe Khang Phát.
Tại thời điểm kiểm tra, cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện trên xe chở tổng cộng 60 người, vượt 13 người so với quy định.
Bên cạnh đó, tài xế không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký xe.
Đặc biệt các tỉnh Đắk Lắk và Thành phố Hồ Chí Minh đã thông báo tạm dừng vận chuyển hành khách, nhưng chiếc xe này vẫn ngang nhiên hoạt động.
Điều đáng nói, trước đó vào ngày 26 tháng 6, xe khách của nhà xe Khang Phát này cũng bất chấp lệnh cấm chở gần 20 hành khách.
Từ thành phố Hồ Chí Minh vào một số tỉnh về Đắk Lắc.
Trong đó một có hành khách dương tính với SARS cov hai khi về huyện Lắc.
Hiện vụ việc đang được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk hoàn tất hồ sơ để xử lý tài xế và nhà xe Khang Phát theo quy định của pháp luật.